Thưa quý vị, thưa các bạn, một bé gái 13 tuổi đang đi chơi múa lân bỗng dưng mất tích bí ẩn ngay trong đêm rằm Trung thu, khiến dư luận hoang mang.
Dưới ánh trăng cuồng đục, cha mẹ và những người thân của cháu bé đã thức trắng đêm để đi tìm, nhưng cuối cùng họ đành bất lực quay về mà không biết được con mình đang ở đâu.
Ngay sau đó, cơ quan công an đã vào cuộc và những thông tin về cháu bé cũng hé mở. Nhưng điều đau xót là những thông tin ấy lại hé lộ một vụ án hình sự.
Vậy vì sao cô bé lại mất tích? Ai là người bắt cóc và bắt cóc nhằm mục đích gì?
Kính mời quý vị cùng khám phá những bí ẩn của vụ án trong chương trình Hành trình phá án của chúng tôi kỳ này.
Sáng ngày 7 tháng 9 năm 2014, anh Trần Quang Huy, 42 tuổi, trú tại thôn Tân Ninh, xã Na Dông, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Đến công an xã trình báo về việc con gái anh là Trần Thị Vân Ánh sinh năm 2001, đang là học sinh lớp 8 bị mất tích vào ngày 6 tháng.
9 năm 2014, tức là đêm rằm trung thu.
Theo như anh Huy trình bày thì vào rằm đêm Trung thu, cháu Ánh có tham gia hỗ trợ đội múa lân của chùa Phúc Sơn gần đó.
Nhưng đến khuya vẫn không thấy con về, gia đình đã đi tìm nhiều nơi nhưng vẫn không thấy.
Cũng theo thông tin gia đình cung cấp thì cháu Ánh rất ngoan và nghe lời, đi đâu cũng xin phép cha mẹ.
Như vậy khả năng Ánh bỏ nhà để đi với bạn khác giới hoặc bị trả thù là điều khó có thể xảy ra.
Ngay sau khi mà chúng tôi đã tập trung lực lượng để mà tiến hành tổ chức cho cán bộ chiến sĩ hình sự cùng với ban công an xã Nam Dong tiến hành thu thập các tài liệu.
Khăn thách thức, lần theo từng manh mối dù rất mong manh, sau 40 ngày đêm, bên cạnh sự quyết tâm phá án cao của ban giám đốc công an tỉnh Cao Bằng.
Cùng sự phối hợp nhịp nhàng chặt chẽ của công an huyện Nguyên Bình.
Phòng kỹ thuật hình sự, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng.
Đã bắt giữ và làm rõ được đối tượng giết người.
Đây là một chiến công xuất sắc của công an tỉnh Cao Bằng.
Góp phần ổn định an ninh trật tự tại địa phương.
Củng cố niềm tin của nhân dân.
Vào lực lượng công an nhân dân.